Việc rất lớn, stress rất lớn. Cho nên là bất kỳ một cái cán bộ viên chức nào trong đây chúng tôi mặc dù ở nhà đã xác định cái tư tưởng, nhưng tuy nhiên vào những cái công việc đó thì đều gây ra một cái.
Điều dưỡng Nguyễn Văn Quế.
Anh có thể chia sẻ cho khán giả được biết.
Tại sao vợ chồng anh lại quyết định đi chống dịch cùng với nhau?
Thì đầu.
Chồng cũng.
Về nhà khi nhận thông tin.
Vợ chồng cũng thống nhất với nhau.
Đó là xung phong đi.
Sau khi đi xong thì mình thấy rằng.
Đây là một cái quyết định đúng đắn.
Thứ nhất là khi vào đây thì mình thấy là.
Mình biết nhiều thứ hơn.
Cái thứ hai nữa.
Đây là cũng là cái trách nhiệm.
Nghĩa vụ của những chiến sĩ áo trắng.
Cần phải làm đối với công việc của mình.
Cũng như là cái mình cũng muốn cống hiến.
Một chút cái nhiệt huyết của tuổi trẻ.
Để làm sao mà mong rằng là.
Không chỉ Long An nói riêng.
Toàn đất nước Việt Nam nói chung.
Thì cái dịch bệnh nó đẩy lùi sớm nhất có thể.
Cảm ơn các câu chuyện của các thầy thuốc đã chia sẻ vừa rồi.
Chúng ta vừa trò chuyện với.
Các thầy thuốc của Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên.
Đang trực tiếp điều trị bệnh nhân.
Tại trung tâm hồi sức.
bệnh nhân covid mười chín
19 ở Long An.
Thay mặt cho những người làm chương trình.
Chúng tôi xin chúc các bác sĩ.
Thật nhiều sức khỏe và may mắn.
Để có thể tiếp tục công việc cao cả của mình.
Xin cảm ơn quý vị đã chú ý theo dõi.